Kỷ niệm 107 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ và 1977 năm cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Tỉnh Phú Yên long trọng tổ chức lễ trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Cho 23 mẹ và phát động phong trào thi đua yêu nước năm hai nghìn.
Trong đó có một mẹ còn sống là cụ Cù Thị Tụy, 86 tuổi ở xã An Nghiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 22 mẹ đã từ trần.
Tỉnh Phú Yên hiện có 2.274 mẹ được phong, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Hơn 13 liệt sĩ được tặng bằng Tổ quốc ghi công.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã gửi lời tri ân sâu sắc đến các mẹ và thân nhân.
Đồng thời chúc các mẹ còn sống trường thọ là tấm gương sáng trong giáo dục.
Phát huy truyền thống cách mạng, tinh thần yêu nước của các thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.